Thưa quý vị và các bạn.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng là trách nhiệm cũng như nhiệm vụ thường xuyên và xuyên suốt đối với mỗi đảng viên.
Vì hoạt động thiết thực này không chỉ gắn với các vấn đề lý luận thể hiện qua lý tưởng, đường lối, quan điểm của Đảng, mà còn thể hiện trong cuộc sống hàng ngày của mỗi người.
Phần đầu chương trình hôm nay giới thiệu bài Một số ý kiến về công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng của tác giả Hà Nam.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Ngày 5 tháng 10 năm 2000.
Nguyễn Quang Trường, nhà báo người Mỹ gốc Việt tới thăm Côn Đảo.
Qua 24 clip công bố trên internet với các tiêu đề như.
Hệ thống nhà tù Côn Đảo, địa ngục trần gian.
Côn Đảo, di tích bãi sọ người và chuồng bò.
Hình ảnh chi tiết chân thực về địa ngục trần gian Côn Đảo.
Trò chuyện với cựu tù Trần Duy Phương, người trải qua ba nhà tù chế độ cũ.
Trò chuyện với cựu tù Bảy Oanh.
Có thể thấy ngay cả những người từng đứng ở bên kia chiến tuyến như nhà báo người Mỹ gốc Việt này.
Đã không chỉ ghê sợ chế độ nhà tù của thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Mà còn xúc động, khâm phục, kính trọng các thế hệ chiến sĩ cách mạng.
Đã giữ vững ý chí chiến đấu, chịu đựng mọi tra tấn tàn bạo, sẵn sàng hy sinh vì.
Lý tưởng.
Hình ảnh Nguyễn Quang Trường ghi lại.
Còn cho thấy những con người từng sống tại địa ngục trần gian ở Côn Đảo.
Nay vẫn sống đời bình dị, không đánh giá cao bản thân.
Không tự coi mình là mẫu mực để ồn ào dạy dỗ người khác.
Đó là thực tiễn của cách mạng Việt Nam.
Sự hy sinh của các đảng viên lớp trước đã dành hết tâm sức theo lý tưởng.
Góp phần cùng cách mạng từng bước đi lên, giành lại độc lập dân tộc.
Xây dựng một nước Việt Nam kiểu mới.
Từ lý tưởng của Đảng và từ tấm gương của người.
Đi trước, chúng ta thấy ngày nay, dù bối cảnh lịch sử đã nhiều biến đổi.
Thì yêu cầu bản lĩnh chính trị vững vàng và nhận thức tư tưởng đúng đắn.
Nỗ lực học tập không mệt mỏi, tinh thần cống hiến.
Và không vụ lợi của mỗi đảng viên vẫn không thay đổi.
Thiết nghĩ đó là điều bất biến, là nguyên tắc giúp giải quyết.
Mọi khả biến phức tạp, giúp vượt mọi khó khăn thách thức đang đặt ra.
Vì thế, phải thẳng thắn nói rằng.
Các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Như Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 chỉ ra.
Thật sự đã và đang là những yếu tố nếu không sớm khắc phục.
Có thể gây tác hại khôn lường.
Nhìn lại thời gian qua, những con số.
Từ đầu nhiệm kỳ khóa 12 đến nay.
Các cơ quan chức năng đã thi hành kỷ luật Đảng.
Xử lý hình sự hơn 70 cán bộ đảng viên thuộc diện Bộ Chính trị.
Ban Bí thư quản lý.
Và trong 6 tháng đầu năm 2000.
Ủy ban kiểm tra các cấp.
Đã thi hành kỷ luật đối với 123 tổ chức đảng.

Trong đó có 256 đảng viên bị kỷ luật.
Vì đã có hành vi tham nhũng, cố ý làm trái.
Cho thấy sự kiên quyết của Đảng.
Trong việc duy trì kỷ luật nghiêm minh.
Nỗ lực làm trong sạch đội ngũ.
Nhằm nâng cao năng lực và hiệu quả lãnh đạo.
Củng cố niềm tin của nhân dân.
Tuy nhiên cũng thời gian qua.
Trên một số báo chí, nhất là trên mạng xã hội.
Xuất hiện một số ý kiến của một số đảng viên.
Thậm chí có người nguyên là cán bộ cấp cao.
Không phù hợp với ý thức trách nhiệm của người đảng viên.
Cũng như yêu cầu kỷ luật của Đảng.
Ngoài các phát biểu thiếu tính xây dựng.
Là các hồi ký mà thực hư không ai phân định.
Mức độ nguy hại của các ý kiến này.
Khiến một blogger đã phải viết trên blog rằng.
Nhờ những lời vàng ngọc đó.
Mà đám phản động, đám dân chủ cuội.
Được cơ hội tự sướng, hả hê.
Thi nhau chia sẻ những lời hay, lời đẹp.
Khắp mạng xã hội.
Không chỉ là cán bộ mà một số đảng viên có uy tín.
Vốn được công chúng mến mộ.
Còn đưa ra một số luận điểm có thể bị lợi dụng.
Để xuyên tạc vai trò của Đảng.
Chẳng hạn nhiều năm nay.
Người này năm 2018 đã tuyên bố ra khỏi đảng.
Liên tục cổ suý luận điểm.
Coi Phan Chu Trinh là.
Người sáng suốt nhất trong lịch sử cận đại và hiện đại của nước ta.
Chọn con đường ngắn bạo lực.
Ta đã làm gián đoạn tiến trình.
Văn hóa dân tộc.
Tạo ra rối loạn văn hóa.
Không chỉ là khoảng cách.
Mà hố thẳm văn hóa hôm nay.
So với lịch sử và truyền thống văn hóa dân tộc.
Phải chăng với luận điểm này?
Người nói hàm ý phủ nhận con đường cách mạng đã được Đảng và Bác Hồ lựa chọn từ đầu thế kỷ XX.
Rồi quy các hiện tượng tiêu cực hôm nay.
Và nguồn gốc là lựa chọn sai ở đầu thế kỷ 20.
Việc xét lại lịch sử.
Xuyên tạc lịch sử.
Xúc phạm lãnh tụ, lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Càng trở nên nghiêm trọng.
Một số cuốn sách nội dung không đúng.
Vẫn được xuất bản.
Một hiện tượng nhức nhối hiện nay ai cũng biết.
Nhưng không xử lý được.
Là các thế lực phản động bất mãn.
Đang ngày đêm chống phá chế độ trên mạng xã hội.
Những điều đó tác động tiêu cực đến uy tín của Đảng.
Gây nghi ngờ đối với vai trò lãnh đạo của Đảng.
Trên thực tế.
Các ý kiến như vậy thường nhanh chóng được các thế lực thù địch.
Một số tổ chức cá nhân thiếu thiện trí khai thác.
Nhằm xuyên tạc.
Phủ nhận vai trò lãnh đạo.
Cũng như công lao to lớn của Đảng.
Cũng như con đường cách mạng của đất nước.
Với tư cách công dân.
Mọi người đều có quyền công bố ý kiến.
Hoặc kết quả nghiên cứu.
Về vấn đề nào đó của đất nước, xã hội, con người.
Song với tư cách đảng viên.
Việc thực hiện quyền công dân.
Phải được đặt trong mối quan hệ.
Chặt chẽ với kỷ luật của Đảng.
Và thực tế cho thấy.
Trước hết công chúng thường xem xét.
Người đã đưa ra ý kiến.
Từ tư cách đảng viên.
Sau đó mới xem xét từ tư cách công dân.
Công chúng thường tỏ ra tin cậy ý kiến của đảng viên.
Cho nên nếu thiếu thận trọng.
Thiếu ý thức đảng viên.
Trước khi đưa ra ý kiến riêng.
Mỗi người đều có thể làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng.
Tác động tiêu cực đến nền tảng tư tưởng của Đảng.
Tác động xấu đến nhận thức chung của xã hội.
Nhất là ý kiến của đảng viên.
Từng giữ trọng trách trong lĩnh vực an ninh quốc gia.
Hoặc liên quan hoạt động đối nội.
Đối ngoại quan trọng của Đảng.
Khó có thể so sánh hậu quả nặng nề.
Từ hành vi vi phạm pháp luật của đảng viên.
Với hậu quả từ việc đảng viên.
Có phát ngôn quan điểm vi phạm quy định của Đảng.
Bởi nếu không được xử lý nghiêm khắc.
Phát ngôn quan điểm đó nguy cơ.
Sẽ thấm dần vào đời sống.
Lũng đoạn nhận thức chung của xã hội.
Từng bước dẫn tới tình trạng.
Làm mục ruỗng đời sống tinh thần.
Tha hóa và làm biến chất chế độ.
Cùng với thời gian.
Từ sự thâm nhập lan tỏa trên phạm vi rộng.
Với cường độ cao.
Quan niệm và lối sống thực dụng.
Đã tác động mạnh mẽ.
Đến cảm quan hiện thực của rất nhiều người.
Trong xã hội chúng ta.
Kích thích họ chạy theo xu hướng thỏa mãn.
Nhu cầu một cách nhanh chóng.
Trực tiếp hơn là suy tư một cách sâu sắc.
Có trách nhiệm về tương lai đất nước.
Về cộng đồng, về gia đình.
Và bản thân mình.
Khi con người lựa chọn.
Quan niệm và lối sống thực dụng.
Thì tức là đã lựa chọn.
Một hệ giá trị có tính định hướng.
Mà chúng ta đều biết.
Hệ giá trị có tính định hướng trực tiếp.
Liên quan hệ tư tưởng, lý luận.
Đang thống trị, chi phối xã hội.
Trong khi đó.
Chế độ xã hội của chúng ta luôn quan tâm.
Tới sự bình đẳng về lợi ích giữa các công dân.
Nhưng không coi lợi ích là mục đích duy nhất.
Khi quan niệm.
Lối sống thực dụng lan tràn.
Trong xã hội.
Con người dễ tiếp nhận các quan điểm.
Phi giai cấp, phi ý thức hệ.
Hư vô về chính trị.
Dễ quay lưng với lợi ích xã hội.
Dễ thiếu ý thức xây dựng.
Trước các biến cố quan trọng của xã hội.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện tượng tham mô, tham nhũng tiêu cực.
Sự sa sút trong lối sống.
Tinh thần xã hội.
Cũng từ đó mà ra.
Vì thế, dù xã hội phát triển như thế nào.
Khi con người lựa chọn.
Quan niệm, lối sống thực dụng.
Thì chủ nghĩa cá nhân và động cơ phấn đấu.
Trên cơ sở lợi ích cá nhân ích kỷ.
Vẫn có đất sống.
Và tình trạng đảng viên sa sút lý tưởng.
Xa rời lý tưởng.
Thậm chí đi ngược lại lý tưởng.
Vẫn là một khả năng tiềm tàng.
Về lý luận và thực tiễn.
Nổi lên trong công tác bảo vệ nền tảng.
Tư tưởng của Đảng.
Là bảo vệ tư tưởng, cương lĩnh, đường lối của Đảng.
Bảo vệ nhân dân, bảo vệ nhà nước.
Pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ công cuộc đổi mới.
Bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc.
Tiếp tục nghiên cứu rút ra bài học.
Bổ ích từ thực tiễn cách mạng.
Để tiếp tục chủ động hoàn thiện, phát triển.
Hệ thống lý luận về chủ nghĩa xã hội.
Lý luận về con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Ở Việt Nam trong bối cảnh lịch sử mới.
Khi tham gia hoạt động xã hội.
Trước hết mỗi đảng viên.
Cần luôn tự ý thức về vai trò.
Và trách nhiệm.
Phải bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Giữ gìn uy tín của Đảng trước nhân dân.
Sự tự ý thức đó.
Phải đi suốt cuộc đời.
Không phụ thuộc vào việc khi còn đương nhiệm.
Hay đã nghỉ công tác.
Nên trước hiện tượng một số đảng viên.
Đã nghỉ hưu, nhất là một số đảng viên.
Là cán bộ cấp cao có phát ngôn.
Vi phạm kỷ luật Đảng, gây trở ngại.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Khi tổng kết 5 năm.
Thực hiện công tác xây dựng Đảng.
Thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ khóa 12.
Chúng ta cần quan tâm xem xét.
Và có quy định cụ thể.
Về vấn đề này.
theo khoản một hai một trăm linh hai
Năm 2017 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về việc xử lý.
Kỷ luật đảng viên vi phạm thì.
Tất cả đảng viên đều.
Bình đẳng trước kỷ luật của Đảng.
Đảng viên ở bất cứ cương vị nào.
Nếu vi phạm kỷ luật của Đảng.
Đều phải được xem xét.
Xử lý kỷ luật nghiêm minh, kịp thời.
Chỉ có nghiêm túc nâng cao hơn nữa.
Chất lượng công tác xây dựng Đảng.
Thi hành điều lệ đảng.
Siết chặt và kiện toàn đội ngũ.
Chúng ta mới tạo cơ hội toàn diện và bền vững.
Để mỗi đảng viên và cán bộ.
Phải thực sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Thật sự cần kiệm.
Liêm chính, chí công vô tư.
Phải giữ gìn đảng ta thật trong sạch.
Phải xứng đáng là người lãnh đạo.
Là người đầy tớ thật trung thành.
Của nhân dân.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn trong di chúc của người.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Một số ý kiến về công tác bảo vệ.
Nền tảng tư tưởng của Đảng.
Của tác giả Hà Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Như chúng tôi đã nhiều lần cảnh báo.
Trước thềm Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các thế lực thù địch.
Ở nước ngoài đã lôi kéo liên kết.
Câu kết với các nhóm phản động.
Vào những kẻ cơ hội trong nước.
Chống phá ngày càng quyết liệt, thâm hiểm hơn.
Nhất là việc xuyên tạc về mục tiêu lý tưởng.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Ở Việt Nam, về kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, về sự lãnh đạo.
Của Đảng về công tác nhân sự Đại hội Đảng.
Thời gian gần đây họ càng đẩy mạnh.
Thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình.
Thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Một cách toàn diện, trong đó tập trung.
Vào các lĩnh vực tư tưởng, chính trị, kinh tế.
Pháp luật quốc phòng an ninh.
Nguyên tắc tổ chức cán bộ.
Công tác nhân sự đại hội.
Họ sử dụng thủ đoạn là tập trung.
Tác động vào nhận thức, tâm lý, tình cảm.
Niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Xuyên tạc chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Bôi đen hình ảnh thành tựu của đất nước.
Hình ảnh lãnh tụ.
Họ lợi dụng những hạn chế thiếu sót của ta.
Để chính trị hóa các vấn đề.
Về kinh tế xã hội, từ đó tác động.
Làm thay đổi nhận thức về chủ trương.
Đường lối, chính sách pháp luật của Đảng.
Họ ra sức kêu gọi thúc đẩy dân chủ.
Đa nguyên, thay đổi thể chế chính trị.
Đổi tên đảng, tên nước.
Sửa cương lĩnh hiến pháp.
Phi chính trị hóa quân đội, công an.
Thực hiện tam quyền phân lập.
Ở Việt Nam, thúc đẩy kích động.
Phong trào bất tuân dân sự.
Tuần hành, biểu tình.
Bạo động, khiếu kiện gây điểm.
Nóng về an ninh chính trị, trật tự.
An toàn xã hội.
Hiện nay các vấn đề tín ngưỡng tôn giáo.
An sinh xã hội, đất đai, cơ sở.
Thờ tự, môi trường, giao thông.
Giáo dục, Biển Đông.
Là những vấn đề nhạy cảm mà họ thường.
Lợi dụng để chống phá.
Đồng thời họ triệt để lợi dụng công tác.
Phòng chống tham nhũng, xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, các sự kiện chính trị.
Các vấn đề phức tạp, nhạy cảm.
Về an ninh chính trị để phân hóa.
Chia rẽ, thúc đẩy.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Hòng làm cho đảng viên và nhân dân.
Hiểu sai lệch, hoài nghi.
Thiếu niềm tin vào bản chất.
Vai trò lãnh đạo của Đảng, gieo rắc.
Tư tưởng chia rẽ đường lối đối ngoại của Đảng.
Nhất là trong quan hệ với các nước lớn.
Nước láng giềng, khu vực.
Tất cả sự chống phá.
Nêu trên đều nhằm tới mục tiêu.
Hạ thấp uy tín và thành quả.
Cách mạng của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Xóa bỏ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Việc đấu tranh phản bác.
Các quan điểm, luận điệu sai trái.
Thù địch để bảo vệ nền tảng.
Tư tưởng của Đảng là nhiệm vụ.
Trọng yếu, cấp bách của chúng ta hiện nay.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.